Chuyến. Trong cái đợt này thì tại bến xe thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các đơn vị vận tải đảm bảo đủ cái số lượng phương tiện cũng như là chất lượng phương tiện để phục vụ hết nhu cầu đi lại người dân. Dự kiến lượng hành khách sẽ tăng khoảng từ 30 đến 50% và chúng tôi đã dự phòng khoảng từ 50 cho đến 100 phương tiện để tăng cường. Tuy nhiên, ông Tuấn cho biết do nhu cầu của người dân sống xung quanh khu vực bến xe Mỹ Đình di chuyển về các tỉnh phía Nam rất lớn.
Nhiều đơn vị nhà xe đã thành lập văn phòng xung quanh bến xe để phục vụ hành khách.
Điều này vô hình chung khiến giao thông trở nên phức tạp.
Cái nhu cầu của hành khách đi lại thì nó rất là đa dạng.
Vì vậy thì chúng tôi cũng thấy rằng là đã có xuất hiện những cái đơn vị vận tải mở cái văn phòng hoạt động và đón khách để bán vé.
Tôi nghĩ rằng là cái việc mở thêm các văn phòng để đón khách rồi tiếp cận với hành khách thì cũng là cái nhu cầu kinh doanh rất là tự nhiên.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần phải có những cơ chế quản lý để làm sao những cái văn phòng này hoạt động theo đúng cái khuôn khổ pháp luật và đảm bảo cái an toàn phục vụ cho người dân đi lại.
Kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay, trùng vào ngày cuối tuần, người lao động sẽ được nghỉ 3 ngày, cho nên nhiều người tranh thủ về quê, đi du lịch, đi chơi.
Chính vì vậy, lượng khách đổ về các bến xe rất đông.
Cơ quan chức năng khuyên cáo người dân nên vào bến xe mua vé để tránh ảnh hưởng đến quyền lợi.
Khi bị thu cao hơn giá vé, hành khách cần gọi đến số điện thoại đường dây nóng đã được dán công khai ở các bến xe để phản ánh.
Thưa ông, trong suốt thời gian của kỳ nghỉ này, Ủy ban sẽ có lịch ứng trực kịp thời cũng như là các số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận những thông tin về an toàn giao thông, đúng không ạ?
Và sau đó thì công tác đánh giá rút kinh nghiệm sẽ như thế nào ạ?
Đợt nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã phân công bố trí lãnh đạo cũng như công chức để trực.
Trong tất cả các ngày của đợt nghỉ lễ. Cái thứ hai là thông báo 10 số đường dây nóng điện thoại để tiếp nhận các phản ảnh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là phối hợp các cái cơ quan đơn vị chức năng của trung ương, địa phương để xử lý, khắc phục kịp thời những cái phản ánh người dân.
Và sau mỗi ngày thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ có cái báo cáo tình hình trật tự an toàn giao thông hàng ngày lên Văn phòng Chính phủ.
Và cuối đợt thì ủy ban sẽ có một cái báo cáo.
3 ngày về cái tình hình trật tự an toàn giao thông trong đợt nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 cũng như khai giảng năm học mới. Thì.
Trong đó thì có phần đánh giá cái việc tiếp thu các ý kiến phản ảnh của người dân qua đường dây nóng và cái việc mà xử lý các cái kiến nghị này để làm sao rút kinh nghiệm cho các cái đợt nghỉ lễ sau để tiếp nhận càng nhiều các ý kiến của người dân càng tốt.
Cái thứ hai là xử lý khắc phục được nhiều cái ý kiến.
Và có cái sự phản hồi để cho người dân biết được những cái ý kiến phản ánh đã được giải quyết và xử lý.
Và chúng tôi rất mong là các cái ngành rồi địa phương mà khi tiếp nhận những cái thông tin của chúng tôi truyền tải thì sẽ cùng phối hợp để làm sao xử lý một cách tốt nhất, hiệu quả nhất những cái phản ánh của người dân.
Vâng, xin cảm ơn ông Nguyễn Trọng Thái đã tham gia cùng chương trình của chúng tôi.
Tiếp tục sống. Theo thống kê, Texas là bang chịu thiệt hại nặng nề nhất do bão lụt trong 57 năm qua tại Mỹ.
Tuy nhiên, ngân sách chi cho công tác phòng thủ trước thiên tai được cho là vẫn chưa thích đáng.
Những người dân ở quận 5 ở Houston cho biết họ phải tự xoay sở để chống chịu trước cơn bão.
Thời tiết thay đổi là do con người.
Chính phủ Mỹ cần thể hiện trách nhiệm rõ ràng hơn trong việc giúp các cộng đồng nghèo ở đây khôi phục cuộc sống.
Tại những cộng đồng khá giả hơn, nơi thu nhập trung bình của người dân.
Là trên 100.000 đô la Mỹ, người dân có nguồn lực, sự hỗ trợ tốt hơn.
Cũng như có sẵn tiền để tự khắc phục các vấn đề do bão.
Nhưng với những người nghèo, rất có thể phải mất hàng năm cuộc sống của họ mới trở lại như trước.
Nga sẽ có các biện pháp đáp trả thích đáng sau quyết định của Bộ Ngoại giao Mỹ yêu cầu Nga đóng cửa tổng lãnh sự quán.
Tại thành phố San Francisco thuộc bang California, cùng hai cơ sở phụ trợ ngoại giao khác tại thủ đô Washington và thành phố New York.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Nga Konstantin Kosachev khẳng định.
Nếu nhân viên Tổng lãnh sự quán của Nga phải về nước, số nhân sự tương đương của Mỹ cũng sẽ được thông báo trở về.
Theo ông Konstantin Kosachev, những quyết định tương tự có thể được áp dụng với phái bộ ngoại giao của Mỹ tại Nga.
Cũng như với thủ tục cấp thị thực Nga cho công dân Mỹ.
Trước đó, tân đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho biết.
Các nhân viên ngoại giao Nga sẽ thu dọn để rời khỏi Mỹ sau quyết định của Washington.
Còn Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã bày tỏ lấy làm tiếc về tình hình căng thẳng leo thang không phải do Nga khơi mào.